Bản tin sáng nay của Bộ Y tế cho biết là có thêm 51 ca mắc COVID-19 mới tại 5 tỉnh, thành phố.
Trong đó 41 ca ở trong nước và riêng Bắc Giang đã là 23 ca.
Việt Nam hiện có 9.835 bệnh nhân.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 6.636 ca.
Đến nay đã có 17 tỉnh bao gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Đắk Lắc, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa và Hưng Yên.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.